Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang lấy ý kiến góp ý dự thảo nghị định trình chính phủ.
Ban hành quy định điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Đối với cán bộ xã đã nghỉ việc.
Nếu được thông qua thì nghị định sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Theo dự thảo nghị định, từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng sẽ tăng thêm 7,4.
Đối với nhóm các đối tượng đang hưởng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Và trợ cấp hàng tháng trước ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Theo đó, Quốc hội đã giao nhiệm vụ cho chính phủ thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở.
Từ 1.210.000 đồng một tháng lên 1.300.000 đồng một tháng.
Điều chỉnh mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp ưu đãi người có công.
Tăng bằng mức lương cơ sở, thời điểm thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Cụ thể nhóm đối tượng thụ hưởng chính sách trên.
Gồm cán bộ, công chức, công nhân viên chức và người lao động.
Quân nhân, công an nhân dân và người làm công tác cơ yếu đang hưởng lương hưu hàng tháng.